Để tăng cường bảo đảm thực hiện quyền lợi ích của trẻ em và bảo vệ trẻ em.
Thủ tướng Chính phủ vừa có chỉ thị số 23 yêu cầu các bộ ngành.
Ubnd các cấp thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật về trẻ em.
Thường xuyên giả soát, kiến nghị hoàn thiện chính sách pháp luật về trẻ em.
Đổi mới công tác tuyên truyền, ưu tiên thời điểm, thời lượng phát sóng các chương trình.
Về chính sách, pháp luật và bảo vệ trẻ em với nội dung hình thức đa dạng.
Phong phú, phù hợp với các nhóm đối tượng, điều kiện phát triển kinh tế xã hội từng địa phương.
Người đứng đầu cơ quan tổ chức, chính quyền địa phương phải chịu trách nhiệm khi để xảy ra tình trạng.
Trẻ em tử vong do tai nạn thương tích, vi phạm nghiêm trọng quyền trẻ em, bạo lực, xâm hại tình dục.
Trẻ em lang thang kiếm sống trên địa bàn hoặc không hỗ trợ can thiệp xử lý kịp thời.
Các vụ việc vi phạm quyền trẻ em.
Xử lý nghiêm đối với cơ quan, tổ chức, cá nhân, kể cả cha mẹ, người chăm sóc trẻ em.
Khi có hành vi vi phạm pháp luật về trẻ em, nhất là các hành vi xâm hại trẻ em.
Bao che, chậm trễ, cố tình kéo dài các vụ việc vi phạm quyền trẻ em với phương châm.
Đúng người, đúng việc, đúng thẩm quyền, đúng trách nhiệm.